Hiện Mỹ vẫn là quốc gia chịu tác động mạnh nhất bởi dịch COVID-19 với 32.718 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc lên 5.874.146 ca với hơn 180.000 người tử vong.
Tổng thống Donald Trump đã cáo buộc cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA tìm cách gây.
Trì trệ việc thử nghiệm vaccine phòng COVID-19 cho đến sau cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 tới.
Brazil, tâm dịch lớn thứ hai thế giới đã ghi nhận 23.085 ca mắc COVID-19 mới trong ngày.
Nâng tổng số người nhiễm bệnh tại quốc gia này lên 3.605.783 bệnh nhân.
Trong ngày, Ấn Độ vẫn ghi nhận số ca mắc mới cao nhất thế giới với 61.749 trường hợp.
Hiện tổng số người bị lây nhiễm virus SARS-CoV-2 ở quốc gia này là 3 triệu